Tin an ninh trật tự, vào tối qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Phát hiện một hành khách quốc tịch Kenya nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Vào lúc 22 giờ tối 14 tháng 7, lực lượng chức năng đã phát hiện hành khách nữ sinh năm 1988, quốc tịch Kenya.
Nhập cảnh vào Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành phối hợp kiểm tra.
Hình ảnh soi chiếu cho thấy mặt nắp trên và mặt đáy của vali có nghi vấn cất giấu ma túy.
Kiểm tra bên trong vali, tổ công tác phát hiện có hai gói có chứa 2,3 kg ma túy loại cocaine.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp để điều tra mở rộng, củng cố chứng cứ xử lý đối.